Thưa quý vị, nhân dịp Tết Nguyên đán, vào sáng ngày hôm nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại nhà 67, khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh trong Phủ Chủ tịch.
Cùng đi với Tổng Bí thư có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Lê Minh Hưng, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương.
Trong không khí trang nghiêm xúc động, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thắp nén hương thơm.
Thành kính tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc Việt Nam.
Tại nhà 67, nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trút hơi thở cuối cùng.
Hiện vẫn còn lưu giữ nhiều kỳ vật gắn bó với cuộc đời và sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.

Đồng chí ở đây đã phục vụ và chăm sóc cái nơi thờ cúng Bác, đón tiếp khách trong nước, khách quốc tế. Như lần trước, nhiều lần đến tôi nói là làm sao để chúng ta truyền tải cho được với tất cả tình cảm kính trọng của mình, để nói rõ cái sự phấn đấu, hy sinh, nỗ lực và đặc biệt là tư tưởng, đạo đức, phong cách của Hồ Chí Minh.
Nhân dịp Tết cổ truyền của dân tộc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thân ái chúc toàn thể cán bộ, công nhân viên và gia đình.
Luôn dồi dào sức khỏe, hạnh phúc, nhiều niềm vui, tiếp tục học tập, làm theo gương Bác.
Đồng thời giới thiệu, truyền tải đầy đủ, sâu sắc.
Chân thành về cuộc đời sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh tới đồng bào, chiến sĩ cả nước và du khách quốc tế tới tham quan.